Thưa quý vị và các bạn.
Những năm gần đây, khái niệm xã hội dân sự xuất hiện trên các diễn đàn báo chí truyền thông xã hội.
Với tần suất ngày càng nhiều hơn.
Khái niệm này được các thế lực thù địch cơ hội chính trị triệt để lợi dụng.
Nhằm thực hiện chiến lược diễn biến hòa bình, chống phá Đảng, nhà nước ta.
Trong bài viết nhận diện và đấu tranh với âm mưu hoạt động lợi dụng vấn đề xã hội dân sự.
Để chống phá Đảng, nhà nước, hòng truyền hóa chế độ chính trị ở Việt Nam.
Các tác giả Trung tướng Tiến sĩ Nguyễn Xuân Mười và Thiếu tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Xuân Dung nhận xét.
Sau thất bại trong hoạt động chống phá Việt Nam.
Ở các giai đoạn trước, hiện nay các thế lực thù địch xem việc củng cố, thúc đẩy xã hội dân sự.
Theo mô hình phương Tây là một hướng đi mới, là một trong những phương thức tác động cơ bản.
Của chiến lược diễn biến hòa bình, với mưu đồ xóa bỏ vai trò lãnh đạo của Đảng.
Thay đổi thể chế chính trị tại Việt Nam.
Mục tiêu của các thế lực thù địch lợi dụng vấn đề xã hội dân sự là tìm cách thúc đẩy sự xuất hiện.
Các lực lượng, tổ chức chính trị đối lập, làm suy yếu sự quản lý của nhà nước xã hội chủ nghĩa.
Xóa bỏ vai trò lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Các thế lực thù địch cho rằng hình thành xã hội dân sự độc lập về chính trị là một lối thoát.
Cho sự ra đời công khai, hợp pháp của các tổ chức, lực lượng chính trị đối lập với Đảng Cộng sản Việt Nam.
Buộc Việt Nam phải chấp nhận đa nguyên chính trị, đa đảng đối lập.
Chúng ra sức cổ vũ cho hình thành ở Việt Nam một mô hình xã hội dân sự độc lập về chính trị kiểu phương Tây.
Nằm ngoài sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam, thoát ly khỏi sự quản lý của nhà nước.
Hòng thực hiện âm mưu đó, các thế lực thù địch đã và đang triệt để lợi dụng tính chất chính trị xã hội phức tạp của xã hội dân sự.
Để tác động vào hệ thống chính trị và các tầng lớp nhân dân bằng nhiều phương thức khác nhau.
Từ tuyên truyền lừa bịp, thổi phồng, cường điệu hóa vai trò của xã hội dân sự.
Cung cấp tài chính, phương tiện hoạt động đến gây sức ép với Đảng, nhà nước ta trong quan hệ đối ngoại.
Các đối tượng chống đối nhân danh chiêu bài xã hội dân sự, dân chủ, nhân quyền.
Để tập hợp lực lượng, lập hội nhóm với tên gọi khẩu hiệu, tôn chỉ mục đích dễ gây ấn tượng.
Với thị hiếu của từng nhóm xã hội nhất định như.
Diễn đàn xã hội dân sự, Hội tù nhân lương tâm, Hội phụ nữ nhân quyền, Hội bầu bí thương thân.
Hội Nhà báo độc lập, Hội Anh em Dân chủ.

Mà chúng sử dụng phổ biến hiện nay là thông qua các trang web, diễn đàn trực tuyến.
Nhất là mạng xã hội, để công khai tổ chức tuyên truyền lừa bịp lôi kéo quần chúng tham gia.
Chúng sử dụng các phần mềm bảo mật để liên lạc, tổ chức huấn luyện, đào tạo trực tuyến cho thành viên.
Công khai viết đơn kiến nghị đòi thành lập đảng chính trị đối lập, tự do thành lập hội.
Mà không tuân theo quy định pháp luật, đòi khởi kiện, vu cáo xuyên tạc nhà nước ta.
Vi phạm các điều ước quốc tế về quyền dân sự. Ngoài ra, các đối.
Đã tiến hành Đại hội Thanh niên Sinh viên Việt Nam trên thế giới lần thứ 5 vào tháng 1 năm 2008 tại Malaysia. Tại đại hội này, các đối tượng tham gia cho rằng để tiến hành cuộc cách mạng hòa bình tại Việt Nam thì phải xây dựng được một xã hội dân sự bền vững.
Và muốn thay đổi xã hội thì không chỉ trên phương diện chính trị mà còn trên các phương diện kinh tế, luật pháp trong mỗi cộng đồng dân cư.
Qua đây có thể thấy, các thế lực thù địch bên ngoài đặc biệt quan tâm đến việc lợi dụng xã hội dân sự để thực hiện âm mưu lật đổ nhà nước xã hội chủ nghĩa ở nước ta.
Đáng chú ý là một số đối tượng cơ hội chính trị có quan điểm.
Cực đoan đã lợi dụng một số tổ chức quần chúng hợp pháp để tổ chức các hội thảo, tọa đàm, diễn đàn có nội dung đòi trưng cầu ý dân về điều 4 của hiến pháp.
Cũng như sửa đổi toàn bộ hiến pháp, thúc đẩy hình thành xã hội dân sự và thực hiện các quyền tự do dân chủ, tự do ngôn luận, báo chí, lập hội theo tiêu chí phương Tây, tư hữu hóa đất đai.
Đây là phương thức chống đối công khai rất nguy hiểm.
Nếu thiếu cảnh giác có thể.
Tạo môi trường để các thế lực thù địch lợi dụng các tổ chức xã hội dân sự đưa ra những kiến nghị thay đổi thể chế, chuyển đổi hệ thống luật pháp xã hội chủ nghĩa bằng luật pháp tư sản.
Mặc dù các thuật ngữ xã hội dân sự, tổ chức xã hội dân sự đã được thảo luận, bàn luận khá sôi nổi ở nước ta.
Tuy nhiên, đây là vấn đề chính trị xã hội rất phức tạp, còn nhiều nhận thức khác biệt, thậm chí đối lập nhau tùy thuộc vào góc độ tiếp cận.
Việc chưa thống nhất nhận thức khiến cho cách tiếp cận, ứng xử đối với vấn đề xã hội dân sự hiện nay của các cơ quan chức năng vẫn đang khá lúng túng.
Theo ý kiến của Trung tướng Tiến sĩ Nguyễn Xuân Mười và Thiếu tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Xuân Dung.
Hiện nay vẫn đang tồn tại hai khuynh hướng nhận thức phổ biến về vấn đề xã hội dân sự.
Một là tuyệt đối hóa đề cao quá mức vai trò của xã hội dân sự, cho rằng cần đẩy nhanh sự phát triển của xã hội dân sự ở Việt Nam.
Đồng nhất quá trình này với thực hiện dân chủ hóa, xem đây là liều thuốc vạn năng cho khắc phục những giới hạn của quản lý nhà nước.
Và giải quyết tiêu cực trong đời sống xã hội phát sinh từ cơ chế thị trường.
Hai là coi xã hội dân sự mang tính tiêu cực, đối lập với nhà nước xã hội chủ nghĩa là vấn đề nhạy cảm.
Nên né tránh, ngại đề cập và không khuyến khích nghiên cứu tìm hiểu.
Thậm chí dựa vào các tổ chức xã hội hoạt động theo kiểu bất tuân dân sự.
Gây nên tình trạng vô chính phủ, bất ổn chính trị xã hội ở nhiều nước trên thế giới.
Rồi bài xích, phủ nhận sạch trơn vai trò các hội quỹ, diễn đàn trong tham gia quản lý phát triển xã hội.
Do không có định nghĩa thống nhất về xã hội dân sự.
Nên khái niệm này thường bị giải thích một cách chủ quan bởi ý chí của người muốn sử dụng khái niệm này.
Các thế lực thù địch và cơ hội chính trị lợi dụng tính không rõ ràng, thiếu tính lịch sử cụ thể của khái niệm này.
Để giải thích nội hàm xã hội dân sự theo tiêu chí của các nước phương Tây.
Do các tổ chức xã hội có vai trò tích cực nhất định.
Nên các đối tượng thù địch, phản động, cơ hội chính trị đã ra sức lợi dụng tuyệt đối hóa đặc điểm này.
Để tranh thủ quần chúng, tập hợp lực lượng một cách công khai, nằm ngoài sự quản lý của nhà nước.
Họ lợi dụng các kẽ hở về mặt pháp luật, các vấn đề tiêu cực trong xã hội, vấn đề dân chủ nhân quyền, dân tộc tôn giáo.
Để tuyên truyền, xuyên tạc đường lối, chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Khi thời cơ chín mùi sẽ hình thành tổ chức chính trị đối lập tại Việt Nam.
Theo các tác giả của bài viết, nhận diện và đấu tranh với âm mưu hoạt động lợi dụng vấn đề xã hội dân sự.
Để chống phá Đảng, nhà nước, hòng truyền hóa chế độ chính trị ở Việt Nam.
Hiện có một số vấn đề đặt ra trong đấu tranh với các quan điểm âm mưu hoạt động của các thế lực thù địch lợi dụng vấn đề xã hội dân sự.
Cần nhận thức đầy đủ về xã hội dân sự và có cách ứng xử phù hợp với vấn đề xã hội dân sự.
Phải thẳng thắn bác bỏ và phê phán đấu tranh kiên quyết với các quan điểm khuyến khích cổ vũ xã hội dân sự.
Với ý đồ thúc đẩy sự hình thành các tổ chức chính trị đối lập.
Hiện nay, nhiều vấn đề lý luận, thực tiễn liên quan đến xã hội dân sự chưa được nghiên cứu thấu đáo.
Hiệu lực và công cụ quản lý của nhà nước, ý thức pháp luật của người dân.
Còn có những hạn chế.
Do đó, nếu chúng ta buông lỏng, thả nổi cho sự hình thành phát triển xã hội dân sự.
Sẽ dẫn đến nhiều hệ lụy phức tạp khó kiểm soát, nhất là dưới góc độ quản lý nhà nước.
Cũng như bảo vệ Đảng, bảo vệ nhà nước và bảo vệ an ninh quốc gia.
Kịp thời tham mưu cho Đảng, Nhà nước có chủ trương, chính sách, biện pháp hạn chế đến mức thấp nhất.
Những hệ lụy ảnh hưởng tiêu cực của xã hội dân sự mà các thế lực thù địch cơ hội chính trị.
Lợi dụng chống phá cách mạng Việt Nam.
Cần tổ chức nghiên cứu bài bản, có hệ thống về xã hội dân sự.
Những kết quả nghiên cứu này sẽ giúp cho Đảng, Nhà nước chủ động có chủ trương chính sách pháp luật.
Nhằm quản lý các tổ chức xã hội, các ngo vừa phát huy mặt tích cực, vừa định hướng hoạt động lành mạnh.
Phù hợp với thể chế chính trị, đặc điểm về kinh tế, văn hóa và xã hội của đất nước.
Triệt tiêu các yếu tố có thể bị lợi dụng để hình thành lực lượng chính trị đối lập.
Gây bất ổn chính trị, xã hội.
Trong điều kiện có sự tồn tại khách quan của một số loại tổ chức có tính chất xã hội dân sự.
Cần tham mưu cho Đảng, Nhà nước xây dựng, hoàn thiện hệ thống chính sách pháp luật.
Nhằm phát huy đầy đủ vai trò của các tổ chức này, hạn chế những tác động tiêu cực của nó.
Và có các biện pháp quản lý phù hợp với các điều kiện thực tế của đất nước.
Phù hợp với cơ chế vận hành của thể chế chính trị, giữ vững bản chất của chế độ.
Sự quản lý và định hướng có hiệu quả.
Bằng pháp luật của nhà nước sẽ tạo ra một môi trường dân chủ lành mạnh.
Cho sự phát triển hài hòa của toàn xã hội.
Mặt khác, cần củng cố, đổi mới, phát huy tính tích cực và chủ động của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Các tổ chức chính trị xã hội để làm tốt chức năng đoàn kết, tập hợp, vận động các tầng lớp nhân dân.
Thực hiện đường lối, chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Giám sát và phản biện xã hội, bảo vệ quyền lợi của nhân dân.
Bốn là.
Các lực lượng nòng cốt các cấp căn cứ vào chức năng nhiệm vụ cụ thể được giao.
Vận dụng các biện pháp đấu tranh ngăn chặn có hiệu quả âm mưu, hoạt động của các thế lực thù địch.
Lợi dụng vấn đề xã hội dân sự để xâm phạm an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Vấn đề cấp bách hiện nay là tăng cường hiệu lực quản lý nhà nước đối với các tổ chức hội và NGO Việt Nam.
Không để các thế lực thù địch cơ hội chính trị lợi dụng tác động truyền hóa thành tổ chức xã hội dân sự.
Theo tiêu chí phương Tây.
Vạch rõ những điểm không phù hợp cả về lý luận và thực tiễn của xã hội dân sự.
Theo hình mẫu phương Tây đối với xã hội Việt Nam.
Vạch rõ mưu đồ chính trị của các thế lực thù địch, cơ hội chính trị.
Thông qua việc lợi dụng vấn đề xã hội dân sự để tác động chuyển hóa chế độ chính trị tại Việt Nam.
Sử dụng các biện pháp, phương tiện ngăn chặn, vô hiệu hóa các con đường, cách thức.
Truyền bá vấn đề xã hội dân sự theo hình mẫu phương Tây vào Việt Nam.
Đặc biệt là thông qua các phương tiện truyền thông xã hội.
Hợp tác trao đổi về văn hóa, khoa học, giáo dục, đào tạo.
Đấu tranh, ngăn chặn xử lý kịp thời hoạt động của các thế lực thù địch bên ngoài.
Câu kết hậu thuẫn cho số đối tượng chống đối trong nước.
Thành lập các tổ chức phản động dưới danh nghĩa vỏ bọc xã hội dân sự.
Chương trình tạm dừng ở đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.